Cục tác chiến là cơ quan chỉ huy tham mưu tác chiến chiến lược, cơ quan cơ mật trọng yếu của quân đội ta, là một trong những cơ quan quan trọng nhất của Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trong suốt 71 năm qua kể từ khi được thành lập ngày 7 tháng 9 năm 1945, trải qua các cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp, đế quốc Mỹ xâm lược cũng như trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Cục tác chiến đã làm tốt chức năng tham mưu, đề xuất với Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Bộ Tổng tham mưu, trực tiếp chỉ đạo ngành tác chiến toàn quân hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ được giao và đạt được nhiều thành tích đặc biệt xuất sắc.
Nói chuyện với các thế hệ cán bộ của Cục Tác chiến, Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh và biểu dương những đóng góp của đơn vị hai lần anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Trong tình hình mới, Cục Tác chiến đã thực hiện tốt nhiệm vụ xây dựng quân đội cách mạng chính quy tinh nhuệ, từng bước hiện đại.

Tình huống. Thưa quý vị, đến thời điểm này, lũ lụt trên địa bàn tỉnh Bình Định đã làm gần 400 ngôi nhà sập hoàn toàn, gần 400 căn nhà bị tốc mái hư hỏng và hàng trăm hộ dân đang phải đối diện với nguy cơ sống cảnh màn trời chiếu đất.
Trước tình hình đó, sáng 21 tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn công tác của chính phủ làm việc với tỉnh Bình Định về công tác khắc phục hậu quả của lũ lụt.
Thủ tướng chỉ đạo chính quyền tỉnh Bình Định và địa phương sớm cấp đất, hỗ trợ dựng lại nhà cho người dân mất nhà sau lũ.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo tỉnh Bình Định cho biết mưa lũ đã khiến 39 người chết và mất tích, 551 nhà bị sập hoàn toàn, gần 100.000 ngôi nhà bị ngập nước.
Chia sẻ với những mất mát của người dân nơi đây, Thủ tướng động viên bà con đoàn kết tương trợ, đùm bọc nhau cùng vượt qua khó khăn.
báo cáo thủ tướng chính phủ lãnh đạo tỉnh bình định và địa phương sớm cấp đất hỗ trợ dựng lại nhà cho người dân mất nhà sau lũ
Trì, huyện Tuy Phước bị sạt lở do lũ, khiến ba ngôi nhà bị hỏng hoàn toàn và thăm hỏi tặng quà cho người dân nơi đây. Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc làm việc với lãnh đạo tỉnh Bình Định.
Sau khi nghe báo cáo tình hình thiệt hại do mưa lũ và kiến nghị của lãnh đạo tỉnh Bình Định, Thủ tướng chỉ đạo nhiệm vụ cấp bách trước mắt của toàn bộ hệ thống chính trị của tỉnh là thăm hỏi, động viên, hỗ trợ kịp thời, nhanh hơn, tốt hơn cho những hộ bị thiệt hại về người và tài sản.
Trước mắt, Thủ tướng quyết định hỗ trợ khẩn cấp 80 tỷ đồng để Bình Định chủ động cho các hoạt động thiết yếu, khắc phục thiệt hại, giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với 8 tỉnh miền Trung tổ chức vụ đông xuân đặc biệt thích ứng với thực tế.
Về lâu dài, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế, Bộ Xây dựng và các nhà khoa học, lãnh đạo các tỉnh miền Trung phải sớm có các hội nghị khoa học về diễn biến thời tiết bất thường và xây dựng các kịch bản, đưa ra các giải pháp thích nghi. Thủ tướng cũng đồng ý hỗ trợ khẩn trương 2.000 tấn gạo cho tỉnh Bình Định.

Ngọc Thịnh đã chia sẻ mất mát, thiệt hại khó khăn của người dân trong và sau lũ, kêu gọi mọi người, mọi nhà cùng thương yêu, đoàn kết, giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn để họ sớm ổn định cuộc sống, sản xuất và chỉ đạo công tác khắc phục thiệt hại.
Chiều cùng ngày, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác về thăm và làm việc tại tỉnh Khánh Hòa.
Cũng trong sáng nay, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế nhằm nắm tình hình, đề xuất các giải pháp khôi phục sản xuất sau lũ lụt.
Theo kế hoạch, năm nay tỉnh Thừa Thiên Huế gieo cấy hơn 28.000 hecta lúa, nhưng do đợt lũ kéo dài đã làm chậm lịch thời vụ.
Hiện ngành nông nghiệp tỉnh đang rà soát toàn bộ diện tích lúa vụ đông xuân để chuyển đổi gieo cấy giống lúa ngắn ngày.
Trên cơ sở ý kiến của thành viên trong đoàn và đề xuất của tỉnh, đoàn công tác đề nghị tỉnh Thừa Thiên Huế khẩn trương triển khai các biện pháp khôi phục sản xuất nông nghiệp sau lũ.
Cần chủ động lấy nguồn giống của công ty giống cây trồng và vật nuôi, đề xuất hỗ trợ cụ thể các loại giống lúa, ngô và các loại giống rau để kịp thời phục vụ sản xuất vụ đông và dịp Tết sắp đến.

Thảo luận tại phiên họp, đa số ý kiến của thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất với các nội dung tại hai đề án của Kiểm toán Nhà nước và đánh giá cao Kiểm toán Nhà nước đã nghiêm túc thực hiện tinh giản biên chế.
Bởi theo chiến lược phát triển kiểm toán nhà nước đến năm 2020 và tầm nhìn đến năm 2030, dự kiến giao kiểm toán nhà nước 3.500 biên chế.
Tuy nhiên, trong đề án, Kiểm toán Nhà nước chỉ đề nghị tổng số đội ngũ công chức, viên chức đến năm 2025 là 3.
Hiện nay, Cao Bằng có hơn 400 mẹ Việt Nam anh hùng, trong đó có 18 mẹ còn sống.
Nhân dịp này, các tổ chức, đơn vị, cá nhân cũng đồng lòng nhận phụng dưỡng các mẹ để tỏ lòng biết ơn sự hy sinh lớn lao của các mẹ.
Cho sự nghiệp đấu tranh xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa cao đẹp của người Việt Nam.
Cũng tại buổi lễ, Cao Bằng đã trao 9 bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho các tổ chức cá nhân có thành tích xuất sắc trong năm 2016.
Tiếp theo chương trình.
Hà Nội chuẩn bị 23.500 tỷ đồng hàng hóa phục vụ Tết Nguyên đán.
Hòa Bình chú trọng phát triển đảng viên trong thanh niên nhập ngũ.
Thưa quý vị, Việt Nam ủng hộ và cam kết sẽ tập trung mọi nguồn lực cần thiết, huy động tất cả các bộ ngành địa phương.
Tổ chức để thực hiện thành công chương trình nghị sự 2030 và tất cả các mục tiêu phát triển bền vững.
Đây là vấn đề được đưa ra tại hội thảo chương trình nghị sự 2030 vì sự phát triển bền vững và cập nhật tình hình triển khai thực hiện tại Việt Nam.
Do Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổ chức ngày hôm nay tại Hà Nội.
Chương trình nghị sự 2030 vì sự phát triển bền vững có độ bao phủ chính sách phổ quát rộng lớn.
Vì lợi ích của mọi người dân trên toàn thế giới cho thế hệ hôm nay và mai sau.
Chương trình đưa ra tầm nhìn cho giai đoạn phát triển 15 năm tới với 17 mục tiêu phát triển bền vững.
Mục tiêu cụ thể, định hướng phương thức thực hiện, các quan hệ đối tác toàn cầu, các hành động triển khai thực hiện.
Chính phủ Việt Nam luôn coi trọng phát triển bền vững là mục tiêu xuyên suốt trong chiến lược phát triển đất nước.
Việt Nam đã tích cực triển khai thực hiện chương trình nghị sự 21 về phát triển bền vững.
Thông qua việc ban hành chương trình nghị sự 21 của Việt Nam và chiến lược phát triển bền vững Việt Nam giai đoạn hai nghìn.
Việt Nam được đánh giá là một trong những quốc gia thực hiện thành công các mục tiêu phát triển thiên niên kỷ.
Và những thành tiệu nổi bật trong thực hiện MDGS đã tạo ra những thay đổi to lớn cho người dân.
Tuy nhiên, Việt Nam đang phải đối mặt với nhiều thách thức khi triển khai 17 mục tiêu phát triển bền vững toàn cầu.
Như kinh tế phục hồi chậm, năng lực cạnh tranh quốc gia chưa được cải thiện nhiều, kết quả giảm nghèo chưa bền vững.
Tác động biến đổi khí hậu ngày càng gia tăng sẽ là tác động không nhỏ tới những thành quả đã được.
Trong việc thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững trong 15 năm tới.
Tết Nguyên đán là thời điểm nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng cao.
Nhằm đáp ứng cung cầu hàng hóa, tạo điều kiện cho người dân thủ đô mua sắm hàng hóa chất lượng.
Sở Công Thương đã chỉ đạo phối hợp với các doanh nghiệp, các cơ sở sản xuất và ban quản lý các chợ.
Bảo đảm đầy đủ hàng hóa thiết yếu trong dịp Tết.
Theo Sở Công Thương Hà Nội, số hàng hóa chuẩn bị để phục vụ nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 trên địa bàn thành phố đạt khoảng 23.500 tỷ đồng.
Tăng khoảng 10% so với kế hoạch dự trữ hàng hóa Tết năm 2019.
Trên cơ sở xác định số dân, thu nhập của người dân trong năm 2016.
Sức mua trên thị trường, nhu cầu và khả năng cung ứng hàng hóa, Sở Công Thương Hà Nội đã xác định.
Nhu cầu và nguồn cung một số mặt hàng phục vụ Tết gồm 88.000 tấn gạo, 15.300 tấn thịt lợn hơi.
Tấn thịt bò, 6.400 tấn thịt gà, các mặt hàng như rau củ, trứng gà, vịt, bánh mứt kẹo.
Rượu bia, nước giải khát cũng tăng đều từ 15 đến 25% so với các tháng thường.
Theo đại diện Sở Công Thương.
Khả năng cung ứng của các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố trong một tháng Tết về các mặt hàng.
Thịt lợn, thịt gà đáp ứng nhu cầu thị trường Hà Nội trong điều kiện bình thường.
Tuy nhiên, do nhu cầu đa dạng của người dân trong dịp Tết nên có thời điểm sẽ phải khai thác thêm.
Từ các tỉnh, thành phố lân cận, ước tính tổng giá trị hàng hóa phục vụ Tết trên địa bàn thành phố.
Đạt khoảng 23.500 tỷ đồng, tăng khoảng 10%. Sở Công Thương cũng đã tổng hợp và trình Ủy ban.
Dân thành phố tạo điều kiện cấp phép cho 102 xe chở hàng hóa thiết yếu, xăng dầu hoạt động.
24 trên 24 giờ trong khu vực nội thành, bảo đảm lưu thông hàng hóa thiết yếu, phục vụ dân sinh trong.
Dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017. Ngày hôm qua 20 tháng 12, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà
Hà Nội cho biết, hiện vé tàu Tết thống nhất chiều từ Hà Nội đi các tỉnh phía Nam trước Tết vẫn còn.
Nhưng không còn nhiều vé giường nằm ngày cao điểm. Chiều từ Hà Nội đi các tỉnh phía Nam sau Tết cũng.
Không còn nhiều vé. Ngoài ra, từ hôm nay 21 tháng 12, đường sắt Hà Nội bắt đầu bán vé Tết các tàu địa phương.
Chiều từ Hà Nội đi các tỉnh phía Nam hiện vẫn còn vé trước Tết nhưng không còn nhiều vé giường nằm.
Ngày cao điểm. Ngoài ra, chiều từ Hà Nội đi các tỉnh phía Nam sau Tết cũng không còn nhiều vé.
Sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông được xác định là một trong những.
Nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông, đặc biệt trong khoảng thời gian gần Tết Dương lịch và.
Tết Nguyên đán, tình trạng sử dụng rượu bia có chiều hướng gia tăng, dù các ngành chức năng đang.
Triển khai các đợt cao điểm xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, thế nhưng ý thức chấp hành.
Pháp luật của người điều khiển phương tiện vẫn chưa có nhiều chuyển biến.
Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Gia Lai.
Đây là một trường hợp vi phạm điều khiển xe ô tô khi đã sử dụng rượu bia, bị tổ xử lý chuyên.
Đề vi phạm nồng độ cồn thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Gia Lai yêu cầu dừng xe xử lý.
Tuy nhiên, người vi phạm này vẫn không chấp hành kiểm tra mà đóng cửa cố thủ trong xe.
Và liên tục gọi điện cầu cứu người thân. Khi tổ xử lý kiên quyết yêu cầu kiểm tra.
Với hàng chục lần thổi, kết quả nồng độ cồn trong hơi thở của trường hợp vi phạm này là 0,495 mg.
Trên một lít khí thở. Mình biết là mình sai. Nhưng mà bây giờ sao lại mình vẫn vi phạm? Có nhiều lý do để.
Theo thống kê, trong đợt thực hiện chuyên đề xử lý nồng độ cồn của phòng cảnh sát giao thông công.
An tỉnh Gia Lai chỉ trong vòng 2 tháng đã xử lý 259 trường hợp vi phạm, xử phạt hơn 750 triệu đồng.
Tuy nhiên, ý thức của người điều khiển tham gia giao thông sau khi sử dụng rượu bia vẫn là điều.
Đáng quan tâm hơn bao giờ.
theo thủ tướng lê bảo trường hợp vi phạm đã kiểm tra rất nhiều lượt xe
Trong đó cũng phát hiện nhiều trường hợp đã sử dụng rượu bia mà vẫn điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Đặc biệt là có một số trường hợp nó còn có thái độ không chấp hành, không đồng ý, không hài lòng với việc kiểm tra.
Kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong đấy chúng tôi còn phải dùng các lời lẽ giáo dục thuyết phục và để.
Làm nhiệm vụ được tốt hơn.
Thực tế cho thấy.
Tình trạng người tham gia giao thông sử dụng rượu bia.
Đang có xu hướng gia tăng.
và diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là dịp cuối năm và bước vào đầu năm mới.
Để đẩy lùi và hạn chế tai nạn giao thông.
Liên quan đến bia rượu.
Thì ngoài đẩy mạnh công tác kiểm tra xử lý.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Gia Lai.
Cần tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức của người dân.
Qua đó nhằm đảm bảo trật tự an toàn.
Giao thông cho người dân phố núi.
Có những ngày lễ Tết an toàn và hạnh phúc.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Khoảng 5 năm trở lại đây.
Tỉnh Hòa Bình đã có hơn 1.000 thanh niên ưu tú.
Được đứng trong hàng ngũ của Đảng.
Khi đang thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Đây là lực lượng đảng viên trẻ.
Có trình độ học vấn được lựa chọn, bồi dưỡng.
Phát triển theo chương trình hành động số 14.
Và chỉ thị số 35 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Về việc tiếp tục thực hiện công tác phát triển Đảng.
Đối với đoàn viên, thanh niên.
Thực hiện nghĩa vụ trong lực lượng vũ trang.
Thực tế cho thấy.
Những đảng viên trẻ đó đã nhanh chóng trưởng thành.
Hoàn thành tốt nghĩa vụ quân sự tại đơn vị.
Khi về địa phương đã trở thành nguồn cán bộ cơ sở.
Có tư tưởng chính trị vững vàng.
Những cá nhân lao động sản xuất giỏi.
Một năm trước, anh Bùi Văn Đạo.
Được kết nạp Đảng trong thời gian thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Tại Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình.
Sau khi trở về quê hương.
Anh tập trung vào làm kinh tế.
Và nay đã là chủ một cơ sở sản xuất gạch.
Với hơn chục lao động.
Mỗi năm thu lợi nhuận hơn 40 triệu đồng.
Nỗi lo không có việc làm sau khi hoàn thành nghĩa vụ quân sự không còn nữa.
Không những thế.
Anh còn cảm thấy mình may mắn.
Và luôn tự hào vì đã được rèn luyện.
Trưởng thành trong môi trường quân đội.

Với tư cách là một người đảng viên thì chắc chắn mình phải có.
Dự hơn những quần chúng ưu tú rồi thì mình chắc chắn sẽ giới thiệu về vào Đảng nó sẽ phát triển.
Trước yêu cầu xây dựng quân đội cách mạng.
Chính quy tình nhuệ, từng bước hiện đại.
Và xây dựng nguồn cán bộ vững mạnh ở cơ sở.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Hòa Bình.
Đã luôn chú trọng đẩy mạnh công tác phát triển Đảng.
Từ đoàn viên ưu tú trong thời gian thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Nhất là ở các xã vùng sâu.
Vùng cao, vùng đặc biệt khó khăn.
Hàng năm, Đảng ủy quân sự tỉnh Hòa Bình.
Đề ra những chỉ tiêu phát triển đảng viên cụ thể.
Làm cơ sở để Đảng ủy, Ban chỉ huy quân sự các huyện, thành phố phấn đấu thực hiện.
Cách làm này đã từng bước xóa tình trạng thôn xóm trắng đảng viên trước đây.
Có được việc làm đó.
Thì cũng có rất nhiều cái khó khăn.
Đặc biệt là.
Những xóm xã mà ở vùng sâu vùng xa.
Mà cái khó khăn hơn nữa là.
Trong nhận thức của các đồng chí.
Mà đảng viên lão thành.
Thì có quan niệm cho là.
Đảng viên là phải có sự rèn tôi luyện.
Rèn luyện trong thực tiễn.
Thì còn các cháu vừa trưởng thành.
Vừa tốt nghiệp lớp 12 mà kết nạp đảng viên.
Thì còn non về mặt nhận thức.
Và thông qua các lực lượng của dân quân tự vệ.
Dự bị động viên.
Ở từng xóm, từng xã.
Để vận động, để thuyết phục.
Để tuyên truyền.
Thì là dần dần các cụ cũng hiểu ra.
Thấy cái ý nghĩa và việc làm của cơ quan quân sự.
Chú trọng tạo nguồn.
Song không vì thế.
Mà thực hiện bằng mọi giá.
Sự trưởng thành về mọi mặt.
Của mỗi thanh niên ưu tú sau khi nhập ngũ.
Không chỉ là kết quả của quá trình tự rèn luyện.
Mà còn nhờ sự phối hợp chặt chẽ.
Giữa Đảng ủy quân sự tỉnh Hòa Bình.
Với ban tổ chức tỉnh ủy, cơ quan quân sự.
Và cấp ủy các cấp.
Trong khâu giả soát, đánh giá.
Luôn đặt yêu cầu cao về phẩm chất chính trị.
Đạo đức và trình độ văn hóa.
Coi đó là những yếu tố quan trọng.
Quyết định chất lượng đảng viên trong quân đội.
Tạo mọi điều kiện sàng lọc trong đội ngũ thanh niên, trong đội ngũ là tuổi nhập ngũ.
Đủ các điều kiện thì chúng tôi kết nạp vào Đảng.
Cộng sản Việt Nam để các đồng chí có cái cơ sở.
phấn đấu thuyền luyện trong môi trường quân đội
Sau này trở về địa phương để giúp ích cho quê hương.
Tạo cái nguồn cán bộ cho cơ sở sau này.
ba mươi chiến sĩ mới
Chúng tôi có 3 đồng chí là đảng viên.
Địa phương gửi lên.
Cái nhiệm vụ huấn luyện yêu cầu nó rất là cao.
Rất là vất vả, cái cường độ, cái môi trường sống như thế.
Cho nên là đòi hỏi.
Có những cái hạt nhân tiêu biểu.
Có những đồng chí gương mẫu.
Thì thực sự là ba đồng chí đảng viên trẻ này.
Đúng là các đồng chí là những người đã được tôi luyện.
Đã được rèn luyện, đã được giao nhiệm vụ.
và các đồng chí thực sự là những tấm gương tiêu biểu
ảnh hưởng rất lớn đến các đồng chí khác
Bởi vì các đồng chí đều là tân binh như nhau.
Các đồng chí thực hiện được thì sẽ lôi cuốn các đồng chí khác.
Thực hiện tốt.
trong nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình.
Đã kết nạp trên 1.000 đảng viên.
Trong tổng số gần 6.700 thanh niên nhập ngũ.
Đạt 14,91% kế hoạch đề ra.
Những đảng viên sau khi hoàn thành.
Nghĩa vụ quân sự trở về địa phương.
Đã góp phần xóa thôn bản trắng đảng viên.
Cơ bản không còn tri bộ sinh hoạt ghép.
Nâng cao chất lượng và tỷ lệ đảng viên.
Trong lực lượng dự bị động viên của lực lượng vũ trang tỉnh.
Cũng như nhiều địa phương khác.
Vấn đề giải quyết lao động, việc làm cho bộ đội xuất ngũ.
Ở tỉnh Hòa Bình tuy vẫn là bài toán nan giải.
Song cũng đã có những điểm sáng.
Những cách làm hay.
Nhờ sự quan tâm chỉ đạo kịp thời của cấp ủy, chính quyền các cấp.
Cũng nhờ đó.
Nhiều đảng viên từng trưởng thành trong môi trường quân đội.
Tiếp tục được phát huy vai trò của mình.
Các đồng chí đã hoàn thành cái nhiệm vụ.
Nghĩa vụ quân sự đối với nhà nước.
Trở về địa phương.
Thì nói chung là chúng tôi đã.
Bố trí cái công việc.
Cho các đồng chí.
Và các đồng chí cũng đã phát huy được.
Vai trò trách nhiệm của một đồng chí đảng viên.
Những gương mặt non trẻ.
Những ánh mắt bỡ ngỡ khi tạm xa gia đình.
người thân để hòa nhập vào môi trường mới.
Đầy thử thách.
Trong tương lai, chính những người chiến sĩ trẻ này.
Sau khi hoàn thành nghĩa vụ quân sự trở về quê nhà.
Có người trở thành những đảng viên gương mẫu.
Những cán bộ quản lý giỏi.
Những thủ lĩnh trong các phong trào hoạt động ở địa phương.
Có người thành đạt nhờ làm kinh tế giỏi.
Phẩm chất, ý chí và nghị lực vượt lên khó khăn.
Là những gì họ có được trong quân ngũ.
Sẽ tiếp tục là hành trang.
Giúp họ vững vàng trong cuộc sống.
Trong phần tin thời sự quốc tế.
Cảnh sát Indonesia tiêu diệt ba nghi phạm.
Âm mưu đánh bom Jakarta.
Nga xem xét ngừng đàm phán miễn thị thực.
Với Thổ Nhĩ Kỳ.
Cảnh sát chống khủng bố Indonesia vừa cho biết.
Đã tiêu diệt ba nghi phạm sau một vụ đụng độ.
Tại một căn nhà ở phía nam thủ đô Jakarta của nước này.
Vụ đột kích diễn ra ngay sau khi.
Cảnh sát Indonesia thẩm vấn 14 nghi phạm.
Trong loạt vụ bắt giữ liên quan.
Đến các kế hoạch tấn công liều chết.
Tại thủ đô Jakarta.
Cũng như một số địa điểm khác tại Indonesia.
Phát ngôn viên cảnh sát quốc gia Riwanto cho biết.
Trong cuộc truy quét này.
Các nghi phạm đã xả súng và ném ra.
Một quả bom từ bên trong ngôi nhà.
Tuy nhiên, nó đã không phát nổ.
Một quả bom lớn cũng đã được tìm thấy bên trong ngôi nhà.
Và lực lượng giả phá bom mìn của Indonesia.
Đang lên kế hoạch để kích nổ quả bom này.
Một trong những nghi phạm đã được tìm thấy còn sống.
Bước đầu thẩm vấn, tên này khai nhận.
Đang lên một kế hoạch tấn công bằng bom khác.
Vào cuối năm nay.
Nguồn tin trong giới ngoại giao Nga cho biết.
Moscow đang xem xét ngừng đàm phán.
Về cơ chế miễn thị thực với Thổ Nhĩ Kỳ.
Sau vụ đại sứ Nga Andrei Karlov.
Bị giết hại tại thủ đô Ankara.
Hôm 19 tháng 12 vừa qua.
Nguồn tin trên nhắc lại rằng.
Vài tháng trước, đại sứ Karlov đã kêu gọi.
Không nên vội vàng miễn thị thực cho công dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Vì theo ông, Ankara chưa thực hiện.
Mọi biện pháp cần thiết để bảo đảm an ninh.
Theo đó, tiến trình đàm phán miễn thị thực.
Bị hoãn vô thời hạn.
Chính phủ Nga cũng sẽ tập trung mọi nỗ lực.
Để bảo đảm an ninh cho công dân của mình.
Đang ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Nguồn tin cũng nhấn mạnh rằng.
Thổ Nhĩ Kỳ cần phải tiếp tục công tác bảo đảm an ninh.
Cho tất cả những người đến nước này.
Và kiểm tra kỹ lưỡng những người dự định đến nước Nga.
Cho đến nay, Bộ Ngoại giao Nga.
Vẫn chưa dỡ bỏ khuyến cáo khách du lịch Nga.
Đến Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong khi đó, tại Ai Cập.
Hội nghị ngoại trưởng các nước.
Thuộc Liên đoàn Ả Rập AL.
Và Liên minh châu Âu EU.
Lần thứ tư đã diễn ra tại Cairo.
Với nội dung chính tập trung vào nhu cầu cấp thiết.
Về hòa bình tại Trung Đông.
Đặc biệt là tình hình Syri.
Tại hội nghị.
Ngoại trưởng các nước nhất trí hối thúc chính phủ.
Và phe đối lập tại Syri.
Đàm phán hướng tới giải pháp chính trị.
Tuyên bố chung tại hội nghị nêu rõ.
Đàm phán giữa các phe phái là con đường duy nhất.
Để tiến tới chuyển giao chính trị.
Dựa trên chia sẻ quyền lực.
Và xây dựng nền móng một nền hòa bình bền vững ở Syri.
Các ngoại trưởng cũng lên án các vụ tấn công gần đây.
Tại miền đông Aleppo.
Khiến nhiều dân thường thiệt mạng.
Các ngoại trưởng khẳng định lại nhu cầu cấp thiết.
Về một nền hòa bình lâu dài và toàn diện.
Ở khu vực Trung Đông.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của sáng kiến hòa bình Ả Rập.
Các ngoại trưởng cũng khẳng định lại cam kết.
Đối với sự thống nhất, chủ quyền, độc lập.
Và toàn vẹn lãnh thổ của Libya và Yemen.
Ngoài ra, các ngoại trưởng cũng thảo luận.
Về tình hình Iraq, Sudan và Somali.
Liên quan đến tiến trình đưa Anh.
Rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Hay còn gọi là Brexit.
Thủ tướng Anh Theresa May cho biết.
Bà đã lên kế hoạch đàm phán tới năm hai nghìn hai mươi.
Về tiến trình này.
Và cả mối quan hệ tương lai giữa Anh với EU.
Tuy nhiên cũng cần có một giai đoạn chuyển tiếp.
Sau các cuộc đàm phán này.
Phát biểu tại một phiên điều trần của Quốc hội Anh.
Thủ tướng Anh Theresa May nhấn mạnh.
Chính phủ và các công ty của Anh.
Có thể cần thêm thời gian để thích nghi.
Thủ tướng Anh lưu ý rằng.
Nước Anh cần một quá trình chuyển tiếp.
Để tiến trình rời khỏi mái nhà chung EU.
Diễn ra thuận lợi hơn.
Trong khi đó, Bộ trưởng Tài chính Anh Philip Hammond cho rằng.
Thỏa thuận như trên sẽ rất hữu ích.
Để nước Anh có thể thích nghi giữa vị trí hiện tại.
Và vị trí tương lai đối với EU.
Hồi tháng 11, Thủ tướng Anh Theresa May.
Cũng đã ngụ ý cần một hiệp định chuyển tiếp.
Liên quan đến Brexit.
Vì nước Anh không muốn một kịch bản phiêu lưu.
Một sự chuyển tiếp đột ngột và chóng vánh.
Ảnh hưởng đến các mối quan hệ thương mại của nước này.
Cũng trong ngày hôm nay.
Các lực lượng Mỹ tại Nhật Bản thông báo.
Washington và Tokyo đã sẵn sàng.
Để trao lại cho phía Nhật Bản.
Quyền kiểm soát hàng nghìn hecta đất.
Mà quân đội Mỹ từng sử dụng ở tỉnh Okinawa.
Đây sẽ là đợt chuyển giao đất lớn nhất.
Trong hơn 40 năm qua.
Kể từ khi Nhật Bản giành lại quyền kiểm soát tỉnh Okinawa.
hồi năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai
Sau khi bị Mỹ chiếm đóng.
Thời hậu chiến.
Theo đó, khoảng 4.000 hectare đất rừng.
Hay gần một nửa trong đó thuộc khu vực huấn luyện miền Bắc của Mỹ.
Tại hai làng Kunigami và Higashi.
Sẽ được trao trả cho chính quyền tỉnh Okinawa, Nhật Bản.
Với việc trao trả đất này.
Tỉnh Okinawa sẽ giảm bớt được khoảng 70% gánh nặng.
Về chi phí đồn trú của các căn cứ quân đội Mỹ.
Tuy nhiên, nhiều người dân Okinawa vẫn bất bình.
Vì những tiếng ồn do máy bay gây ra.
Các vụ tai nạn và phạm tội liên quan tới binh sĩ Mỹ.
Cũng như mối quan ngại về an ninh.
Sau một vụ máy bay vận tải Osprey của Mỹ.
Rơi ngày 13 tháng 12 vừa qua.
Ở ngoài khơi Nago, cũng thuộc tỉnh Okinawa.
Việc trao trả đất căn cứ được thực hiện.
Theo thỏa thuận mà Mỹ và Nhật Bản đạt được.
Hồi năm 1996.
Liên quan đến bê bối chính trị tại Hàn Quốc.
Nghị sĩ Hàn Quốc thuộc phe phản đối.
Tổng thống Park Geun-hye.
Ngày hôm nay đã nhóm họp và thông báo.
Kế hoạch rời khỏi đảng này.
Vào ngày 27 tháng 12 tới đây.
Để thành lập một chính đảng mới.
Với lý do ban lãnh đạo hiện nay của đảng.
Không chịu cải tổ.
Bất chấp vụ bê bối chính trị liên quan đến Tổng thống Park Geun-hye.
Dẫn lời nghị sĩ Hwang Yong-chun.
Phát ngôn viên của nhóm các nghị sĩ phản đối Tổng thống Park Geun-hye.
Trong đảng Saenuri cầm quyền.
Cho biết các nghị sĩ nhóm này nhất trí đi theo con đường mới.
Để tìm kiếm một cương lĩnh chính trị bảo thủ đích thực.
Theo đó, nhóm này sẽ tìm cách.
Thành lập một lực lượng bảo thủ mới.
Có thể giành thắng lợi trong cuộc bầu cử tổng thống sắp tới.
Việc nhóm nghị sĩ này.
Tách khỏi đảng Saenuri cầm quyền.
Sẽ khiến số ghế của đảng này trong quốc hội.
Giảm từ 128 ghế hiện nay.
Xuống còn 97 ghế.
Trong tổng số 300 ghế quốc hội.
Trong một diễn biến liên quan.
Cùng ngày, Văn phòng công tố viên đặc biệt của Hàn Quốc.
Đã phát lệnh bắt giữ con gái bà Choi Soon-sil.
Là Chung Yora, 20 tuổi.
Với nhiều cáo buộc.
Trong đó có cản trở tư pháp.
Hiện cô này vẫn ở Đức từ tháng 9 vừa qua.
Và nhà chức trách sẽ vô hiệu hóa hộ chiếu Hàn Quốc.
Của Trung Yora.
Đồng thời đề nghị cơ quan công tố Đức.
Cung cấp thông tin về nơi ở.
Cũng như số tài sản của cô này.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
hẹn gặp lại